Tùy theo thế mạnh của mỗi địa phương, các lớp đào tạo nghề do các cơ sở đào tạo nghề.
Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên các huyện tổ chức đã đáp ứng được nguyện vọng học nghề của bà con nông thôn.
Chủ động, linh hoạt lựa chọn ngành nghề, mở các lớp đào tạo nghề phù hợp với điều kiện.
thế mạnh của mỗi địa phương đã giúp công tác dạy nghề trên địa bàn tỉnh Hòa Bình có những chuyển biến tích cực.
Nằm ở phía tây bắc của tỉnh Hòa Bình, Mai Châu được thiên nhiên yêu đãi với phong cảnh thiên nhiên tươi đẹp.
Thơ mộng, là nơi hội tụ giao lưu của nhiều dân tộc anh em.
Nhiều năm nay, đời sống kinh tế của bà con địa phương được nâng lên.
Một phần từ việc tư duy đổi mới nên cung cách làm ăn cũng được cải thiện so với trước đây.
Từ một hộ nghèo, sau vài năm, gia đình chị Sùng Y Ganh đã trở thành chủ hộ kinh doanh có tiếng trong vùng nhờ phát triển homestay.
Nhận thấy địa phương có tiềm năng phát triển du lịch.
Gia đình chị đã học nghề rồi đầu tư xây dựng các cơ sở lưu trú.
Vợ học nấu ăn, chồng cũng tham gia học lớp đào tạo dịch vụ du lịch.
Lượng khách mỗi ngày một đông hơn.
Đến nay, gia đình chị đã có của ăn của để từ khu homestay này.
Qua các cái lớp đào tạo của bên trung tâm thì tôi thấy là nó rất là hiệu quả đối với các cái nhà mà làm du lịch như chúng tôi.
Bởi vì đã trang bị được các cái kiến thức từ cơ bản nhất là về cái cách nấu ăn.
Rồi lại các cái dịch vụ của các cái.
Ra gia đình làm homestay.
Đem ước mơ thoát khỏi đói nghèo.
Nhiều hộ gia đình đồng bào dân tộc Mông ở đây đã thay đổi tư duy, cách nghĩ cách làm.
Từ một bản thuần nông, những lớp dạy nghề du lịch theo đề án 195.
Đã tạo dựng và giúp người dân làm du lịch bài bản.
Đến nay địa phương đã trở thành điểm đến được du khách trong và ngoài nước ưa thích.
Bởi sự năng động, linh hoạt trong việc điều hành kinh doanh và đón khách.
Đời sống người dân đã có sự đổi thay rất lớn từ du lịch cộng đồng.
Doanh thu của vợ chồng tôi một tháng thì nói chung là có tháng thì.
Tháng cao nhất là một tháng là phải rơi tầm 30-40 triệu.
Và thảm ít thì phải hơn 10 triệu.
Ngoài cái việc nấu ăn ra thì cái việc du lịch này thì anh chị là sẽ tiếp tục.
Sẽ duy trì cái mô hình này và dần dần nếu mà 1-2 năm nữa mà.
Thấy khả quan thì anh chị sẽ tiếp tục phát triển thêm một số nhà nữa.
Để đảm bảo cho khách hàng.
Bản Lác, trung tâm homestay nổi tiếng của huyện Mai Châu.
Có rất nhiều gia đình đã đổi đời từ kinh doanh dịch vụ này.
Do làm du lịch lâu đời nên hiện nay địa phương đã chuyển hướng mở rộng.
Ngành nghề, tập trung dạy nghề gắn liền với các dịch vụ liên quan đến du lịch.
Trong đó, nghề thêu thổ cẩm và may trang phục thổ cẩm được chú trọng đào tạo.
Từ một xưởng sản xuất nhỏ trong xã, đến nay, xưởng thuê may đồ thời trang.
Thổ cẩm của chị Vì Thị Thuận đã mở rộng quy mô.
Đa phần công nhân ở đây đều là chị em đã tốt nghiệp lớp học.
Nghề 3 tháng của Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp huyện.
Sau khi tốt nghiệp, đa phần học viên đã có kiến thức nghề cơ bản.
Và có thể làm ngay nếu doanh nghiệp nào cần. Là muốn đưa cái nghề dệt này, muốn đưa cái nghề truyền thống này, một là có thu nhập cho bản thân, cho gia đình, thứ hai là muốn để phát triển cho quê hương, để có cái nghề, ở đâu có cái nghề thì ở đó sẽ khấm khá lên và có thêm được cả du lịch nữa. Nếu mà không có cái nghề này thì thí dụ như nó.
Đa số các hộ dân trong huyện Mai Châu, nguồn thu nhập chính của bà con chủ yếu.
Từ trồng trọt, chăn nuôi, nhưng do nhận thức của người dân trong việc ứng dụng.
Các tiến bộ kỹ thuật vào sản xuất nông lâm nghiệp và chăn nuôi còn hạn chế.
Nên hiệu quả chưa cao. Vì vậy những năm qua, chính quyền đã.

Hợp với Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên huyện.
Mở các lớp dạy nghề phi nông nghiệp đáp ứng nhu cầu cũng như tâm lý.
Ly nông bất ly hương của bà con nơi đây.